Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một đối tượng sau 34 năm lẩn trốn, 34 năm trốn khỏi nơi giam giữ, đến thành phố Hồ Chí Minh sinh sống.
Đó là Võ Thành Trung, 65 tuổi, trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào năm 1985, Trung có hành vi trộm cắp tài sản xã hội chủ nghĩa, lấy 41 bộ mayer xe đạp tại công ty thương nghiệp huyện Cư Mơ Ga rồi bỏ đi khỏi địa phương.
Đến năm 1987, Trung quay về công an huyện Cư Mơ Ga đầu thú.
Sau đó, Trung bị Tòa án Nhân dân huyện Cư Mơ Ga tuyên phạt 18 tháng tù giam.
Tuy nhiên, trong thời gian ở nhà tạm giữ của công an huyện Cư Mơ Ga để chờ bản án có hiệu lực.
Ngày 29 tháng 7 năm 1987, Trung đã bỏ trốn đến bến xe miền Đông tp Hồ Chí Minh hành nghề chạy xe ôm.
Sau đó có vợ con ở phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh suốt 34 năm.